Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức.
Lên kế hoạch hỗ trợ người dân doanh nghiệp trên đường Võ Nguyên Giáp.
Điều chỉnh cập nhật các loại giấy tờ có liên quan theo quy định của pháp luật.
Trong thời gian sớm nhất.
Theo đó, Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm sẽ phối hợp Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Và các đơn vị tham mưu xây dựng kế hoạch tổ chức lễ công bố đổi tên.
Một phần xa lộ Hà Nội. Buổi lễ dự kiến triển khai trong dịp kỷ niệm 78 năm.
Ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm chủ trì phối hợp Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Thực hiện thay biển tên xa lộ Hà Nội, đoạn từ cầu Sài Gòn đến ngã tư Thủ Đức.
Trên địa bàn thành phố Thủ Đức thành đường Võ Nguyên Giáp.
Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức sẽ chủ trì tổ chức rà soát, thống kê các doanh nghiệp.
Tổ chức, cá nhân, hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi việc đổi tên đường.
Từ đó, lên kế hoạch hỗ trợ người dân và doanh nghiệp trong điều chỉnh.
Cập nhật các loại giấy tờ có liên quan theo quy định.
Hạn chế thấp nhất việc gây xáo trộn và ảnh hưởng đến đời sống người dân.